Đúng 7 giờ 10 phút theo giờ địa phương, tức 13 giờ 10 phút chiều nay theo giờ Hà Nội, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đã đến sân bay Geneva, Thụy Sĩ, bắt đầu chuyến công du tham dự Đại hội đồng lần thứ 138 Liên minh Nghị viện Thế giới, gọi tắt là IPU 138 và các hội nghị liên quan từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 3 tại Geneva, Thụy Sĩ, theo lời mời của Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới Gabriela Cuevas Barron.
Đón và chào mừng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn tại Geneva có Đại sứ, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Geneva Dương Chí Dũng, Đại sứ Việt Nam tại Thụy Sĩ Phạm Hải Bằng, đông đảo cán bộ phái đoàn, đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Thụy Sĩ.
Đại hội đồng lần thứ 138 Liên minh Nghị viện Thế giới khai mạc ngày 25 tháng 3. Chủ đề chung của IPU 138 là giải pháp chính sách nhằm tăng cường cơ chế toàn cầu về người di cư và tị nạn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự kiến sẽ phát biểu tại phiên họp toàn thể của Đại hội đồng.
Được thành lập năm 1889 tại Paris, Pháp, Liên minh Nghị viện Thế giới IPU là tổ chức quốc tế tập hợp nghị viện các quốc gia có chủ quyền.
Với 178 thành viên, 10 thành viên liên kết và đang tiếp tục mở rộng. IPU là trung tâm hoạt động ngoại giao nghị viện khắp thế giới vì hòa bình, hợp tác giữa các dân tộc.
Tại kỳ họp Đại hội đồng IPU tháng 10 năm 2007.
Tại Geneva, Thụy Sĩ. Lần đầu tiên, đại diện của Quốc hội Việt Nam được Đại hội đồng tín nhiệm bầu vào ban chấp hành, cơ quan lãnh đạo cao nhất của IPU.
Năm 2009, đại diện của Quốc hội Việt Nam giữ vị trí Phó Chủ tịch IPU.
Trên cương vị này, Quốc hội Việt Nam đã có điều kiện đóng góp trực tiếp, thiết thực hơn vào hoạt động của IPU.
Qua đó, giới thiệu về Việt Nam, tranh thủ sự ủng hộ của bạn bè quốc tế đối với sự nghiệp đổi mới, xây dựng đất nước.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại